Tại Australia, cơ quan y tế nước này vừa phát hiện các vật chất di truyền được cho là của hai biến thể.
BA.4 và BA.5 trong quá trình lấy mẫu và phân tích nước thải.
Theo thông báo cập nhật của cơ quan y tế Australia, các biến thể BA.4 và BA.5 của chủng Omicron.
Đã được phát hiện trong mẫu nước thải tại bang Victoria.
Hai biến thể mới này cho đến nay đã xuất hiện tại Nam Phi, Botswana, Bỉ, Đan Mạch, Anh, Đức.
và mới nhất là tại Australia.
Cơ quan y tế của bang Victoria cho biết, hiện tại không có sự khác biệt đáng kể về dịch tễ học.
giữa các biến thể mới và biến thể BA.2 có khả năng lây nhiễm cao.
Để trấn an dư luận trong bối cảnh hiện còn rất ít thông tin về các biến thể mới.
Giám đốc y tế của bang, giáo sư Brett Sutton, cho rằng các biến thể mới có thể có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Và từ đó gây quá tải cho hệ thống.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới không khiến ông ngạc nhiên và người dân cũng không cần quá lo lắng.
Theo giáo sư Sutton, điều quan trọng cần làm hiện nay vẫn là cập nhật vaccine, đeo khẩu trang và xét nghiệm kịp thời.
Cho đến thời điểm hiện tại, do số ca mắc các biến thể BA.4 và BA.5 trên toàn cầu vẫn còn rất ít.
Nên nhà dịch tễ học cũng chưa thu thập được nhiều mẫu bệnh phẩm để tìm hiểu rõ hơn về các biến thể này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các nhà khoa học mới chỉ thu thập được gần 200 kết quả.
Giải trình tự gen của BA.4 và BA.5.
Với các thông tin có được cho đến nay, các chuyên gia dịch tễ tin rằng BA.4 và BA.5 không có khác biệt nghiêm trọng.
Về dịch tễ học so với các biến thể BA.1 và BA.2 của chủng Omicron.
Trong khi đó, các nghiên cứu sơ bộ được thực hiện tại Nam Phi cho thấy.
BA.4 và BA.5 không làm gia tăng đột biến về số ca nhiễm mới, số ca nhập viện hay tử vong.
BA.4 và BA.5 hiện đã được Tổ chức Y tế Thế giới đưa vào danh sách.
Các biến thể đáng lo ngại, cùng với biến thể lai XE vừa được ghi nhận tại Australia.
Cho đến nay, biến thể BA.2 hay còn gọi là Omicron tàng hình.
đang gây ra phần lớn số ca mắc COVID-19 mới hàng ngày tại Australia.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus sars cov hai có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng. Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng như xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.